Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay không khí lạnh ảnh hưởng đến toàn bộ khu vực Bắc Trung Bộ.
Phía Nam, mực nước ở các sông Cửu Long, Sài Gòn đang xuống nhưng vẫn ở mức báo động 1 và báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp, sạt lở đê bao, vùng ven sông thuộc khu vực thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long và Cần Thơ.
Trong ngày 28 tháng 10, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Trung Bộ và một số nơi thuộc Trung Trung Bộ về đêm.
Gió Đông Bắc trong đất liền các tỉnh Đông Bắc Bộ cấp 2, cấp 3, các tỉnh Bắc Bộ trời lạnh vào đêm và sáng sớm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 23 độ C.
Vùng núi phía Bắc có nơi nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 20 độ C.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng sớm trời lạnh, độ ẩm từ 50 đến 90%, nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 23 độ C, cao nhất từ 25 đến 28 độ C.
Khu vực Nam Bộ mây thay đổi, chiều tối và đêm có.
Mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 34 độ C.